Sáng ngày 11 tháng 8, 254 bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên của Bệnh viện Trung ương và tỉnh Thái Nguyên.
Đã lên đường vào miền Nam chi viện chống dịch, điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
Cụ thể, 190 cán bộ y tế ở tỉnh Thái Nguyên đã lên đường hỗ trợ Long An, Bà Rịa Vũng Tàu.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đoàn chi viện gồm 159 bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên có trình độ cao của Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Triển khai trung tâm hồi sức COVID-19 tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên thuộc tỉnh Long An.
Số còn lại là các thầy thuốc giỏi trong tỉnh.
Chia tay các thầy thuốc giỏi, nhiệt huyết, Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh cho biết, Bộ Y tế đã huy động 10.000 cán bộ nhân viên y tế cả nước.
Tham gia hỗ trợ chống dịch tại các tỉnh phía Nam.
Trong đó, Bộ Y tế giao Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên thành lập Trung tâm hồi sức COVID-19.

Trung tâm này là tuyến cuối trong tháp điều trị COVID-19 tại tỉnh Long An và các tỉnh lân cận.
Trước đó vào ngày 13 tháng 7, bệnh viện này cũng đã cử đi 79 cán bộ y tế.
Chi viện Tp hcm chống dịch COVID-19 tại Bệnh viện Quận Gò Vấp.
Cùng ngày, 34 thầy thuốc của Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cùng 50 thầy thuốc của Bệnh viện Châm cứu Trung ương.
Cũng đã lên đường vào thành phố Hồ Chí Minh chi viện các tỉnh phía Nam chống dịch vào sáng hôm nay.